Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa có kiến nghị Tổng cục Thuế cũng như Bộ Tài chính sớm có chỉ đạo việc xử lý truy thu với Tổng công ty Cổ phần Bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco và Unilever Việt Nam.
Trước đó, Cục Thuế tp Hcm đã thông báo về số tiền chậm nộp thuế và vi phạm hành chính của Sabeco là hơn 3.140 tỷ đồng.
Cục Thuế tp hcm cũng đã ra quyết định cưỡng chế.
Tuy nhiên, sau đó Thủ tướng đã giao Bộ Tài chính và Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh chỉ đạo Cục Thuế địa phương chưa cưỡng chế thuế Sapeco.
Với Unilever Việt Nam, trước đó Kiểm toán Nhà nước đã có công văn đề nghị Tổng cục Thuế có biện pháp truy thu thuế Unilever với số tiền 575 tỷ đồng.
Tuy nhiên, phía Unilever Việt Nam đã có văn bản kiến nghị gửi lên Thủ tướng xin không cưỡng chế doanh nghiệp để chờ kết luận của chính phủ.
Về vấn đề này, lãnh đạo ngành thuế tp Hcm cho biết việc truy thu thuế của Sabeco, Unilever Việt Nam là ngoài tầm của địa phương, do đó đã xin chỉ đạo từ phía Bộ Tài chính cũng như Tổng cục Thuế để xử lý.